Cùng với trợ lý hiệu trưởng số, các giáo viên cũng có thể nhập điểm, nhập nhận xét cho học sinh bằng giọng nói để tiết kiệm thời gian và công sức nhập liệu. Hà Phương Anh 10, Nguyễn Mai Anh 9, Trần Anh Đức 9. Ứng dụng SISAP cho phép phụ huynh nhận được thông báo mỗi khi có tin tức mới của con.
Từ đó, nắm bắt được tình hình học tập, rèn luyện, sức khỏe, y tế, thực đơn dinh dưỡng hàng ngày của con một cách liên tục và đầy đủ nhất.
Để tiết kiệm thời gian và hạn chế sai sót cho nhà trường trong việc thu phí thì ứng dụng SISAP là một giải pháp tuyệt vời.
Ứng dụng không những cho phép phụ huynh nhận được thông báo về khoản thu.
Mà bằng việc kết nối với các ngân hàng, phụ huynh ngồi tại nhà cũng có thể nộp tiền học cho con chỉ với vài thao tác đơn giản.
Sau khi thanh toán thành công, phụ huynh còn nhận được hóa đơn điện tử ngay tức thì.
Đi theo xu hướng kết nối và chia sẻ thông tin.
Ứng dụng SISAP như một mạng xã hội thu nhỏ trong phạm vi trường học để giúp giáo viên, phụ huynh đăng tải các thông tin như thông báo kế hoạch.
Hình ảnh hoạt động của học sinh. Các giáo viên và phụ huynh khác có thể tương tác, bình luận góp ý và chia sẻ các thông tin đó.
Không những thế, ứng dụng còn giúp phụ huynh và giáo viên nhắn tin trao đổi riêng hoặc trao đổi nhóm với nhau về các sự kiện của con tại trường.
Với nhiều tính năng ưu việt trên ứng dụng mobile sẽ kết nối và làm tăng mối tương tác giữa nhà trường, gia đình.
Hy vọng quý vị sẽ có những trải nghiệm tuyệt vời với ứng dụng thông minh này.
Thưa quý vị, người dân của một thành phố thông minh sẽ được thụ hưởng các tiện ích như năng lượng chi phí thấp.
Giao thông công cộng tiện lợi, tương tác dễ dàng với chính quyền.
Đó là mục tiêu của đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030.
Hướng đến chủ thể là người dân, một đô thị thông minh vì dân.
Chuyên mục của chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành của quý vị khán giả, những hiến kế của người dân và doanh nghiệp.
Về giải pháp xây dựng đô thị thông minh cũng như những phản ánh thực trạng từ cơ sở.
Mong được gửi về qua hộp thư đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Quý vị có thể xem lại nội dung này trên website nhândântv.vn.
Xin cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hẹn gặp lại quý vị trong chuyên mục này vào 9 giờ 30 phút thứ Bảy tuần sau.
Xin kính chào tạm biệt.